Sau những ngày vui xuân đón Tết, sáng nay hàng nghìn chiếc tàu lớn nhỏ tại các cửa biển ở tỉnh Cà Mau.
Đã đồng loạt nhổ neo ra khơi để đón lộc đầu năm.
Với hy vọng cả năm trời yên biển lặng, mưa thuận gió hòa, bà con ngư dân đánh bắt được nhiều cá tôm.
Cửa biển Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau là một trong những cửa biển có lưu lượng phương tiện ra vào nhiều nhất khu vực Tây Nam Bộ.
Với hơn 1.400 phương tiện khai thác thủy sản, trong đó hơn 1.200 phương tiện đánh bắt xa bờ.
Các chủ tàu cũng đang khẩn trương chuẩn bị ngư lưới cụ, xăng dầu, nước đá, lương thực thực phẩm để nhổ neo cho tàu ra khơi để đón lộc đầu năm mới.
Còn tại các cửa biển Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, Khánh Hội, huyện U Minh, Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển.
Đa phần là tàu công suất nhỏ cũng tiến hành cho tàu ra khơi từ sáng sớm.
Bà con ngư dân làm nghề biển đều rất quan tâm và xem trọng chuyến biển đầu năm để đón lộc.
Với hy vọng chuyến biển này sẽ đánh bắt được nhiều tôm cá và câu được nhiều mực.
Đó là món quà mà biển cả mang lại cho ngư dân vùng biển Cà Mau trong những ngày đầu năm mới.